Ngày 23 tháng 11, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Hòa Bình đã tổ chức trưng bày chuyên đề.
Di sản văn hóa tiêu biểu của dân tộc Mường tỉnh Hòa Bình tại Bảo tàng tỉnh Hòa Bình.
Hoạt động trưng bày này có gần 200 tài liệu hiện vật gốc và các tài liệu bổ trợ.
Phản ánh một số nét đặc trưng văn hóa người Mường tỉnh Hòa Bình.
Góp phần tôn vinh và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc Mường trong cộng đồng các dân tộc Việt Nam.
Đồng thời quảng bá những nét văn hóa đặc sắc của dân tộc Mường tỉnh Hòa Bình với nhân dân cả nước, bạn bè quốc tế.
Cũng tại triển lãm, lần đầu tiên tỉnh Hòa Bình đã giới thiệu di sản văn hóa phi vật thể Mo Mường.
Đã được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đưa vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.